Bộ Ngoại giao Nhật Bản vừa đệ trình báo cáo chính sách đối ngoại thường niên hai nghìn.
Trong đó nhấn mạnh tầm quan trọng hơn bao giờ hết của mối quan hệ Nhật Bản Hàn Quốc và mối quan hệ Nhật Bản Mỹ.
Sách xanh ngoại giao 2017 của Nhật Bản đề cập đến thỏa thuận năm 2015 giữa Nhật Bản và Hàn Quốc.
Về việc giải quyết vấn đề liên quan tới việc các phụ nữ Hàn Quốc bị ép phục vụ binh lính Nhật Bản thời chiến tranh.
Theo Sách Xanh, việc Hàn Quốc tiếp tục cho dựng bức tượng tưởng niệm những người phụ nữ này ngay bên ngoài tòa lãnh sự Nhật Bản tại Busan.
Là một việc làm đáng tiếc và đi ngược với thỏa thuận giữa hai bên.
Liên quan tới nhóm đảo tranh chấp nằm trên vùng biển phía đông Hàn Quốc và phía tây Nhật Bản.
Nhật Bản tuyên bố không chấp nhận việc các nghị sĩ Hàn Quốc tới hòn đảo này.
Trong khi đó, vấn đề tranh chấp giữa Nhật Bản và Trung Quốc trên vùng biển quanh quần đảo trên biển Hoa Đông không hề có tiến triển.
Đề cập quan hệ với Nga, Nhật Bản sẽ thúc đẩy giải quyết các bất đồng nhằm hướng đến việc ký kết một hiệp định hòa bình.
Bao gồm cả tranh chấp về lãnh thổ.
Tuy nhiên, sách xanh không đề cập tới hướng giải quyết vấn đề này.